Thưa quý vị và các bạn, thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ về việc chủ động ứng phó mưa lũ.
Bảo đảm an toàn cho người dân tại khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Bộ Công an vừa có công điện yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương chỉ đạo.
Và triển khai thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm sau.
Tổ chức thực hiện nghiêm túc các công điện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó thiên tai.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, tổ chức nắm chắc tình hình liên quan đến mưa lũ.
Để kịp thời ứng phó, phát hiện, xử lý các hành vi lợi dụng thiên tai, vi phạm pháp luật.
Bảo đảm tốt công tác an ninh trật tự tại cơ sở, bố trí lực lượng công an cơ sở.
Hướng dẫn, phân luồng, cắm biển cảnh báo, bảo đảm an toàn giao thông.
Kịp thời khắc phục sự cố, bảo đảm giao thông thông suốt.
Nhất là trên tuyến đường sắt Bắc Nam và các trục giao thông chính.
Kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu.
Nước chảy xiết, khu vực sạt lở và có nguy cơ xảy ra sạt lở.
Không cho người và phương tiện qua lại nếu không đảm bảo an toàn.
Nhất là đảm bảo an toàn cho học sinh vùng ngập lũ.
Thực hiện tốt công tác bốn tại chỗ, không để xảy ra các tình huống đột xuất.
Không được dự báo sớm, hỗ trợ chỗ ở tạm, lương thực, nhu yếu phẩm cho người dân.
Phải sơ tán, bảo đảm ổn định đời sống cho người dân.
Khắc phục hậu quả mưa lũ ngay sau khi nước rút.
Đẩy mạnh công tác hướng dẫn tuyên truyền người dân nhận biết về dấu hiệu.
Nguy cơ xảy ra sạt lở, lũ quét, kỹ năng ứng phó khi có sự cố.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, đảm bảo quân số sẵn sàng triển khai.
Các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai.